Trong ngày 3 tháng 10, đội tuần tra dẫn đoàn của Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hcm cho biết.
Đơn vị đã bàn giao đối tượng Nguyễn Quốc Thiện, sinh năm 2000, ngụ huyện Hóc Môn.
Cho công an phường 4 quận Tân Bình để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Khuya ngày 2 tháng 10, tổ công tác của đội tuần tra tổ chức kiểm tra nồng độ cồn người lái xe máy.
Ở giao lộ đường Điện Biên Phủ, Hai Bà Trưng, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh.
Lúc này, một đôi nam nữ chạy tới chốt kiểm soát nhờ hỗ trợ vì mới bị cướp giật chiếc điện thoại di động iPhone 11 Pro Max.
Tổ công tác nhanh chóng lần theo định vị của chiếc điện thoại di động.
Khi tới đường Úc Tịch, quận Tân Bình, tổ công tác phát hiện hai thanh niên chở nhau trên xe máy.
Nên áp sát đối tượng tìm cách khống chế. Lúc này cả hai thanh niên vứt xe chạy bộ vào con hẻm.
Tiếp tục truy đuổi, tổ công tác đã khống chế bắt giữ được một đối tượng, đối tượng còn lại đã thoát.
Tổ công tác đã bàn giao đối tượng cho công an phường 4 quận Tân Bình.
Tại công an phường, đối tượng khai tên Nguyễn Quốc Thiện, sinh năm 2002, trú huyện Hóc Môn.
Số tăng vật thu giữ trên người Thiện gồm một thẻ ngân hàng, một căn cước công dân, hai điện thoại iPhone.
Trong đó có điện thoại iPhone 11 Pro Max là của nạn nhân.
Hiện công an đang tiếp tục điều tra và truy bắt đối tượng còn lại để xử lý.